Trong khoảng từ 32 đến 34 độ. Trong khi đó, thì các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận lại chịu tác động của giải thời tiết xấu.
Trong ngày và đêm nay trên khu vực đều xảy ra mưa rào và rông trên diện rộng.
Trong đó các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to.
Thậm chí có nơi mưa rất to và rông mạnh. Nền nhiệt giảm xuống chỉ còn từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Ngoài ra ở phần phía nam của Tây Nguyên cũng như khu vực Nam Bộ.
Còn có sự kết hợp giữa giải hội tụ nhiệt đới và gió mùa Tây Nam mạnh.
Nên mưa càng gia tăng thêm về cường độ.
Từ nay đến hết ngày 16 tháng 9, ở các khu vực này liên tục có mưa to đến rất to.
Vì thế trên các sông ở các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Và miền Đông Nam Bộ có khả năng xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên thượng lưu.
Ở các sông từ 3 đến 5 m, hạ lưu từ 1 đến 3 m.
Mực nước đỉnh lũ thượng lưu các sông ở Ninh Thuận, Bình Thuận, các sông ở Đắk Nông, Lâm Đồng.
Có khả năng lên mức báo động 2, báo động 3. Hạ lưu các sông ở Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Lắk.
Lên mức báo động 1, báo động 2.
Nguy cơ cao xảy ra lũ cục bộ, lũ quét và sạt lở đất, ngập lụt ở vùng trũng.
Trên địa bàn các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Về nhiệt độ ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ duy trì mức thấp từ 26 đến 28 độ. Với các tỉnh Nam Bộ.
Nhiệt độ cũng không cao, từ 29 đến 32 độ, trời mát mẻ.
Trên biển ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Khu vực biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang.
Và Vịnh Thái Lan đều có mưa rào và dông ở mức giải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên trong ngày và đêm nay, trên các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.